Các chuyên gia dự đoán dịch bệnh lưu hành thường niên tại tp hcm như sốt xuất huyết, tay chân miệng sẽ diễn biến phức tạp trong năm nay.
Sau khi mọi hoạt động xã hội trở lại trạng thái bình thường sau 2 năm gián đoạn do covid mười chín.
Thời tiết tháng 5 đặc biệt khiến bệnh phát triển mạnh mẽ, vì vậy các bậc phụ huynh nên lưu ý những điều trên để bảo vệ tối đa sức khỏe cho con em mình.